Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh An Giang và Kiên Giang đã đồng loạt kiểm tra việc chấp hành pháp luật của các cơ sở kinh doanh thuộc công ty cổ phần kinh doanh F88, gọi tắt là công ty F88 trên địa bàn hai tỉnh này.
Tại An Giang, lực lượng công an đã đồng loạt kiểm tra 20 cơ sở kinh doanh của công ty F88 mở tại 11 huyện, thị xã, thành phố Kiên Giang, 11 huyện, thị xã và thành phố.
Còn tại Kiên Giang thì lực lượng công an tiến hành kiểm tra 4 địa điểm kinh doanh của công ty F88 trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Theo đó, lực lượng công an thực hiện kiểm tra hành chính như việc chấp hành các điều kiện về an ninh trật tự theo quy định của chính phủ đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện và hoạt động thực tế của cơ sở.
Qua kiểm tra, lực lượng công an các địa phương đã lập biên bản kiểm tra, ghi nhận các hành vi vi phạm nếu có và biên bản tạm giữ các giấy tờ, tài liệu, dữ liệu lưu trữ có liên quan để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.